Một đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề trên mạng viễn thông với số tiền giao dịch gần 2 tỷ đồng.
Do Phạm Ngọc Long trú tại phường Xuân Lâm, thị xã Nghi Sơn cầm đầu.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa triệt phá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đã khởi tố bắt tạm giam Phạm Ngọc Long.
Và năm đối tượng khác trong đường dây đánh bạc này.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hàng chục máy điện thoại di động.
Và nhiều bảng ghi lô đề.
Theo tài liệu điều tra, từ đầu tháng 8 năm 2021 đến khi bị phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Long và hàng chục đối tượng trên địa bàn thị xã Nghi Sơn đã tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức mua bán lô đề qua mạng xã hội như Zalo, Messenger và tin nhắn SMS trên điện thoại.
Với tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Hiện công an thị xã Nghi Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Vụ án.
Quang Sáng quê Hải Dương.
Thường trú tại thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Đối tượng cướp tài sản có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản, bỏ trốn khi đang chờ giám định tâm thần.
Tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bị công an tỉnh Bình Phước bắt giữ.
Ngày 29 tháng 9 năm 2021, Chu Quang Sáng là bị can có lệnh tạm giam do công an huyện Chơn Thành.
Tỉnh Bình Phước khởi tố về hành vi cướp tài sản, được đưa đến nhập viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa.
Phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa để giám định tâm thần.
Dạng sáng ngày 4 tháng 10, Sáng lợi dụng lúc đi vệ sinh khoét tường chui ra ngoài bỏ trốn.
Sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã phối hợp với các lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Phước.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra truy bắt đối tượng.
Sau 3 ngày, lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Phước đã bắt được Sáng khi đang lẩn trốn ở bến xe miền Đông, thành phố Hồ Chí Minh. Bản tin tiếp tục với những thông tin.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Phú Lễ, xã Hải Châu, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước mép phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội là hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Quang Duy sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Hồng Ngự, phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hạnh, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Thọ Am, xã Liên Ninh, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Có sẹo chấm cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Ngày 7 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam đã ra quyết định về việc thực hiện giãn cách xã hội.
Trên địa bàn thành phố Phủ Lý. Theo đó, tỉnh Hà Nam tiếp tục thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo tinh thần chỉ thị số 16 đối với một phần các phường có nguy cơ cao trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Trong thời gian 7 ngày kể từ 0 giờ ngày hôm nay 8 tháng 10. Cụ thể là một phần các phường Lê Hồng Phong.
Châu Sơn, Hai Bà Trưng, Minh Khai, Lương Khánh Thiện và Trần Hưng Đạo.
Cũng từ 0 giờ ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam cũng quyết định kết thúc áp dụng.
Các biện pháp giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị số 16 đối với một phần các phường xã.
Thanh Châu, Thanh Tuyền, Liêm Chính, Quang Trung, Phù Văn và Liêm Trung.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh.
Bệnh xá Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Sở Y tế, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc sars cov hai cho toàn bộ cán bộ chiến sĩ.
Các đơn vị công an tỉnh, công an các huyện, thị xã, thành phố. Theo đó.
100% cán bộ chiến sĩ trong công an tỉnh, công an các huyện, thị xã, thành phố.
Được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật real-time PCR.
Công tác lấy mẫu xét nghiệm được triển khai khẩn trương, bảo đảm các yêu cầu phòng chống dịch.
Đây là chỉ đạo quyết liệt của Ban chỉ đạo phòng chống dịch công an tỉnh Hà Nam.
Nhằm tăng cường sàng lọc, phát hiện sớm các trường hợp mắc COVID-19 trong cơ quan đơn vị.
Đặc biệt là những trường hợp mắc bệnh không có biểu hiện triệu chứng lâm sàng.
Để nhanh chóng triển khai các biện pháp kiểm soát dịch bệnh.
Đồng thời bảo đảm sức khỏe cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Thực hiện hoàn thành tốt nhiệm vụ giữ gìn an ninh chính trị.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và quyết liệt trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Đến ngày 6 tháng 10 đã có hơn 50,3 triệu lượt cài đặt ứng dụng BC Covid.
Trong đó hơn 25,4 triệu ứng dụng.
Đang hoạt động và có hơn 28 triệu ứng dụng đã có cập nhật số điện thoại di động.
Hiện nhiều tính năng của PC Covid vẫn đang trong giai đoạn hoàn thiện.
Trước những lo ngại của người dân về tính bảo mật thông tin cá nhân.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã có công bố cụ thể.
Về các quyền mà ứng dụng bc covid yêu cầu người dùng cần cấp khi sử dụng.
Trung tâm Công nghệ phòng chống dịch COVID-19 quốc gia cho biết.
Các cơ chế kiểm soát việc sử dụng quyền trên điện thoại khi cài đặt ứng dụng PC Covid.
Chủ yếu tập trung vào bốn quyền.
Đó là quyền sử dụng Bluetooth, quyền truy cập thông báo trên điện thoại cả hệ điều hành Android.
Quyền sử dụng camera, quyền truy cập ảnh, video, âm thanh và tệp.
Bộ Thông tin và Truyền thông khẳng định mọi yêu cầu truy cập đều chỉ để phục vụ cho phòng chống dịch. Chúng tôi phương pháp đánh giá là chúng tôi trực tiếp đánh giá trên mã nguồn mà của ứng dụng PC Covid.
bộ thông tin và truyền thông cho biết với việc được phép truy cập nội dung tin nhắn sms
Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, với việc được phép truy cập nội dung tin nhắn SMS.
Tin nhắn OTT, những ứng dụng xấu độc có thể khai thác ngầm các dữ liệu, thông tin nhạy cảm.
Trong SMS, OTT của người dùng một cách phi pháp.
Tuy nhiên, pc covid là ứng dụng của cơ quan nhà nước nên tuân thủ các quy định của pháp luật.
Và tuyệt đối không khai thác thông tin SMS, OTT của người dùng.
Chúng tôi kiểm tra tất cả các dòng lệnh thì chỉ có duy nhất cái dòng lệnh là gọi lại cái quy trình.
Để nó hoạt động, PC Covid hoạt động trở lại.
Còn cái chức năng thứ ba là chức năng về.
Camera thì chức năng camera này thì nó chỉ phục vụ cho duy nhất để quét cái QR code.
Còn chức năng thứ tư là chức năng về chụp ảnh thì chúng tôi có một cái buổi về công bố.
Về chương trình tìm lỗ hổng trên cho các nền tảng ứng dụng, trong đó tập trung lớn cho.
Cái ứng dụng chống dịch mà chính phủ chỉ đạo nhất là ứng dụng về PC Covid.
Cái này đã được đưa lên thường xuyên và chúng tôi, các lực lượng cũng thống nhất sẽ thường xuyên đánh giá.
Cũng như là phục vụ cái công tác phối hợp giám sát những cái gì bất thường trong cái ứng dụng của PC Covid này.
Hiện các chuyên gia công nghệ đã đánh giá về các quyền mã nguồn của ứng dụng PC Covid và đưa ra kết luận.
Chưa phát hiện ứng dụng pc covid thu thập thông tin người dùng ngoài phạm vi thực hiện các chức năng.
Phòng chống dịch covid. Người dùng có thể yên tâm cài đặt và sử dụng PC covid. Nếu phát hiện lỗi bảo.
Mật, lỗi thông tin thì gửi cảnh báo để các đơn vị công nghệ hỗ trợ từ chính ứng dụng PC Covid.
Trong ngày hôm qua tại tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra mưa lớn kéo dài, có nơi lượng mưa lên đến 200 mm.
Phương án ứng phó với mưa lũ đang được địa phương này khẩn trương triển khai.
Mưa lớn diễn ra trên diện rộng đã khiến mực nước trên năm con sông ở Quảng Ngãi là sông Vệ.
Sông Trà Khúc, sông Trà Câu, sông Phước Giang và sông Trà Bồng dâng cao. Nhiều khu vực dân cư ở vùng.
Hạ lưu các con sông đang có nguy cơ bị ngập. Chính quyền địa phương đã bố trí lực lượng sẵn sàng.
Triển khai hỗ trợ người dân vùng lũ theo phương châm 4 tại chỗ. Trong những trường hợp nước lũ dâng cao.
Phải đảm bảo kịp thời di rời dân trong vùng nguy hiểm đến nơi ở tạm an toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi cũng yêu cầu các địa phương.
Theo dõi sát diễn biến của áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão để phòng chống hiệu quả.
Hướng dẫn ngư dân neo buộc tàu thuyền đảm bảo an toàn. Vùng núi, phòng ngừa nguy cơ lở núi có.
Thể xảy ra khi mưa lớn vẫn còn kéo dài trong những ngày tới. Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Nên trong 2 ngày qua đã xảy ra mưa lớn trên diện rộng tại khu vực miền Trung. Mưa lớn đã khiến.
Một số khu vực bị ngập sâu và bị chia cắt hoàn toàn. Hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông.
Của tỉnh Quảng Trị có nhiều ngầm tràn và tuyến đường bị ngập cục bộ, chia cắt giao thông do nước.
Dâng cao. Cụ thể, huyện Hướng Hóa ngập cục bộ, chia cắt giao thông tại nhiều vị trí như ngầm tràn.
Raman, cầu tràn thôn A Sóc thuộc xã Lìa, cầu tràn thôn Tà Rùng thuộc xã Hướng Việt, cầu tràn ở.
Các thôn Trùm, Sa Rô, Ba Tầng, Loa thuộc xã Ba Tầng, Hồ, Mới, Rali, Rào, nguồn Rào Pin thuộc xã Hướng Sơn.
Huyện Hướng Hóa đã di rời 25 hộ với 70 khẩu ở khóm dân cư Cao Việt, Duy Tân thuộc thị trấn Lao Bảo.
Ra khỏi vùng nguy cơ ngập lụt. Tại huyện Đắk Rông, nhiều ngầm tràn ngập sâu từ 1 đến 2 mét gây chia cắt.
Đường vào trung tâm các xã Ba Nang, A Vao, Ba Lòng, Triệu Nguyên. Trong khi đó, tại tỉnh Quảng Nam, do mưa.
Lớn suốt 2 ngày qua đã khiến xã Lăng cùng 4 xã biên giới của huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam bị cô lập.
Giao thông bị chia cắt do tuyến đường độc đạo DT 606 bị ngập sâu, nhiều đoạn bị sạt lở. Để ứng phó với.
Áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão và mưa lớn, huyện Tây Giang đã chỉ đạo các xã trên địa bàn.
Khẩn trương triển khai 4 tại chỗ, chủ động dự trữ lương thực, thực phẩm và hàng hóa thiết yếu. Công an.
Huyện Tây Giang đã tổ chức lực lượng tuần tra kiểm soát, chốt chặn tại các khu vực bị ngập sâu, sạt lở.
Không cho người dân qua lại nguy hiểm. Đồng thời chỉ đạo công an các xã bám sát địa bàn, sẵn sàng giúp.
Đỡ người dân khi có tình huống xấu xảy ra. Liên quan đến vụ lật thuyền khiến cho 4 học sinh mất tích trên.
Sông Gâm đoạn qua địa bàn thôn Bó Củng, thị trấn Yên Phú, huyện Bắc Mê của tỉnh Hà Giang. Đến chiều.
Ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã tìm thấy thêm được thi thể của hai nạn nhân là cháu Nguyễn Thị Tuyết.
Sinh năm 2005 và cháu Tăng Như Thuần sinh năm 2004. Trước đó vào sáng ngày 6 tháng 10, lực lượng
Chức năng đã tìm được thi thể của cháu Hà Ngọc Lan sinh năm 2005. Trong 4 nạn nhân mất tích hiện còn.
Cháu Hoàng Ánh Điệp vẫn chưa được tìm thấy. Vụ lật thuyền trên sông Gâm xảy ra vào đêm ngày 5 tháng 10.
Khiến 8 người rơi xuống sông, trong đó có 7 em là học sinh lớp 11 trường phổ thông trung học huyện Bắc Mê.
Các em đang trên đường trở về sau khi sang bên kia sông gặt lúa giúp gia đình của bạn. Sau khi thuyền.
Bị chìm thì đã có 4 em bơi được vào bờ.
Tại tỉnh Đồng Nai, chỉ vì một chút mâu thuẫn nhỏ, một đối tượng ở huyện Nhân Trạch đã cùng đồng bọn.
Đánh người rồi bỏ trốn. Sau hơn một năm truy tìm, lực lượng công an vừa bắt giữ được các đối tượng này.
Chiều ngày 30 tháng 9 năm 2020, sau khi nhậu xong, Nguyễn Văn Mật, Nguyễn Hữu Ngọc trú tỉnh Đồng Nai.
Đến một công trường ở xã Đại Phước để đòi tiền nợ của chủ thầu và xảy ra mâu thuẫn với lực lượng bảo vệ.
Nên Mật đã gọi điện cho Phạm Nguyễn Anh Duy và Nguyễn Hoàng Thơ trú tỉnh Đồng Nai đến.
Tại đây cả nhóm dùng dao chém anh Bùi Văn Đúng gây thương tật 16% rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắk tiến hành bắt giữ Phạm Nguyễn Anh Duy.
Khi y đang lẫn trốn ở phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Còn Nguyễn Văn Mật và Nguyễn Hữu Ngọc cũng bị bắt khi đang lẫn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để giảm bớt gánh nặng cho người dân từ các tỉnh thành về quê đang cách ly tại các khu cách ly tập trung.
Thì tỉnh Sóc Trăng đã quyết định là miễn phí toàn bộ tiền xét nghiệm, tiền ăn cho bà con tại các khu cách ly.
Theo Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch Covid-19 tỉnh Sóc Trăng, hiện tỉnh có 4 địa phương đang có tình hình dịch diễn biến phức tạp.
Gồm thị xã Vĩnh Châu, huyện Trần Đề, Mỹ Xuyên và Mỹ Tú.
Trong các chuỗi lây nhiễm này, có nơi đã kiểm soát được tình hình.
Tuy nhiên, phức tạp nhất là huyện Trần Đề với ổ dịch tại công ty chế biến thủy sản Úc Si.
Và hơn 6.000 người đi làm ăn xa trở về địa phương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị đối với các trường hợp người dân từ tp hcm và các tỉnh trở về địa phương.
Cần lập danh sách theo 4 nhóm để quản lý, gồm nhóm đã tiêm một mũi vaccine, nhóm tiêm hai mũi vaccine.
Nhóm F đã điều trị khỏi và nhóm những người còn lại.
Đối với ba nhóm đầu tiên sẽ được cách ly tại nhà nhằm giảm tải cho khu cách ly tập trung để tiếp tục đón tiếp người dân trở về.
Đối với những bà con đang gặp khó khăn, Sóc Trăng sẽ miễn toàn bộ chi phí xét nghiệm, tiền ăn để bà con yên tâm cách ly.
Đối với những người dân có điều kiện thì vẫn phải chi trả những chi phí này để tỉnh có thêm điều kiện tiếp tục chăm lo cho những hộ nghèo, hộ khó khăn.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều tối qua, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố cho biết học sinh của hai trường ở xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Sẽ đến trường học trực tiếp vào ngày 11 tháng 10. Sở cũng đã cung cấp thêm một số thông tin liên quan công tác dạy học trực tuyến của thành phố.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, sau hơn 4 tuần dạy và học trực tuyến, số lượng học sinh tham gia học trực tuyến.
Ở cấp tiểu học, trung học cơ sở là 97%, trung học phổ thông là 99%. Từ kinh nghiệm ứng phó với dịch trong năm học trước.
Lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm cho biết, năm nay thành phố đã sáng tạo linh hoạt xây dựng nhiều giải pháp tiếp cận kiến thức.
Với bậc tiểu học, sở yêu cầu là không đặt nặng lượng kiến thức, lớp 1, lớp 2 dạy học trên truyền hình đến hết kỳ 1.
Nên số clip phong phú đáp ứng yêu cầu của học sinh tiểu học, các lớp khác vẫn dùng học liệu theo chương trình cũ.
Về cơ sở vật chất chuẩn bị cho dạy và học sau khi kết thúc dịch thì có hơn 1.500 cơ sở giáo dục phục vụ cho phòng chống dịch covid mười chín.
Số lượng kết thúc nhiệm vụ là chỉ khoảng 10%, tức 150 trường đã có chủ trương trả lại cho giáo dục, phục hồi sửa chữa trở lại.
Các đơn vị khác thì do vẫn còn bệnh nhân nên vẫn còn đang cuốn chiếu, dự kiến giữa tháng là hết nhiệm vụ.
Và các trường có hơn một tháng để sửa chữa hoàn chỉnh để quay lại sau khi được phép cho trẻ đi học trở lại.
Dự kiến đầu tháng 1 năm 2022 sẽ giải.
Trực tiếp. Hiện có hai trường ở xã đảo Thạnh An thì Ủy ban Nhân dân huyện Cần Giờ cho học lại từ ngày 11 tháng 10, tức thứ hai tuần sau.
Sở kiểm tra nắm tình hình thì khắc phục một số nội dung bộ tiêu chí và đội phòng chống dịch covid mười chín tại chỗ để đảm bảo an toàn.
Hiện Cần Giờ chỉ có lớp 1, lớp 2, lớp 6, lớp 9, lớp 12 là 5 khối lớp học trực tiếp với 242 học sinh và 60 giáo viên, đảm bảo đủ điều kiện an toàn dạy trực tiếp.
Từ một địa bàn có tới hơn.
điều kiện an toàn dạy trực tiếp
Tháng 9 năm 2021, chỉ sau một tháng thì quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đã được chuyển hóa thành vùng xanh và được Ủy ban nhân dân thành phố công nhận.
Để làm được điều đó, bên cạnh nỗ lực của chính quyền địa phương, còn có sự góp sức không nhỏ của mỗi người dân trên địa bàn trong việc tuân thủ các quy định giãn cách xã hội và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch mà địa phương đã đề ra.